Thưa quý vị, hôm nay 16 tháng 9, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã tiến hành kiểm tra và ngăn chặn kịp thời.
Vụ việc vận chuyển trái phép ngoại tệ ra nước ngoài với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Tạm giữ tăng vật là ngoại tệ với số lượng lên đến 1 triệu đô la Mỹ.
Qua soi chiếu và kiểm tra thực tế, phát hiện hai hành khách mang theo hai vali.
Trong mỗi vali có 6 cọc giấy phủ bằng hóa chất đen nhằm qua mắt quá trình soi chiếu của cơ quan hải quan.
Bên trong ẩn chứa hình ảnh tờ tiền mệnh giá 100 đô la Mỹ, không nhìn thấy được số series và được bọc trong ni lông bên ngoài.
Tổng số tăng vật là ngoại tệ mệnh giá hơn 1 triệu đô la Mỹ.
Hiện vụ việc đang được Cục Hải quan và Công an quận Tân Bình, tp Hcm tiếp.